Hiện nay, dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp và lây lan ra nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Mặc dù bệnh chưa xuất hiện trên địa bàn tỉnh Lai Châu, nhưng với phương châm phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Tỉnh Lai Châu đã và đang triển khai nhiều biện pháp đồng bộ, quyết liệt nhằm ngăn chặn bệnh dịch tả lợn châu Phi lây lan, xâm nhiễm vào địa bàn.
Theo kết quả khảo sát, phần lớn virus dịch tả lợn châu Phi lây lan nhanh là do việc giết mổ vận chuyển lợn từ vùng dịch.
Trong các tỉnh có hoạt động xuất lợn vào Lai Châu, có 4 tỉnh thành đã xảy ra dịch tả lợn châu Phi là Hà Nội, Hải Phòng, Hưng Yên, Thái Bình.
Và Điện Biên là tỉnh giáp danh với Lai Châu cũng đã ghi nhận xuất hiện dịch gần đây.
Mặt khác, Lai Châu còn có 265 km đường biên giới giáp với tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Với các cửa khẩu và nhiều lối mòn lối mở nên rất khó kiểm soát gia súc gia cầm nhập lậu.
Do đó, nguy cơ xâm nhập của bệnh từ trong nước cũng như từ biên giới với Trung Quốc vào địa bàn tỉnh là rất cao.
Trước tiên chúng tôi là phân công các cán bộ là trực chốt là trên 24 trên 24 là không được để một phương tiện vận chuyển động vật.
Nhất là lợn và sản phẩm của lợn vào địa bàn mà không được kiểm dịch.
Các phương tiện vận tải đi qua chốt Lai Hà thì đều được phải tiêu độc khử trùng.
Nhiều hộ chăn nuôi lợn ở Lai Châu đang bất an lo sợ đàn lợn bị nhiễm dịch từ các vùng khác vận chuyển vào địa bàn.
Vì vậy, Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Lai Châu đang tích cực tuyên truyền.
Cách phòng chống dịch bệnh cho người dân, giúp người dân chủ động trong việc ứng phó với dịch bệnh hiệu quả.
Bây giờ gia đình là trước hết là chỉ có là công tác là sát trùng và vệ sinh hàng ngày.
Sạch sẽ và tiêm phòng định kỳ của các lứa lợn con, đấy là các loại vaccine.
Trước cái tình hình như thế thì Chi cục Chăn nuôi và Thú y cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thực hiện đã và đang thực hiện đồng bộ, quyết liệt một số giải pháp sau.
Thứ nhất là tăng cường.
Công tác tuyên truyền. Cái giải pháp quan trọng thứ hai mà tỉnh đang thực hiện rất là quyết liệt.
Đó là tỉnh đã ra quyết định thành lập 4 chốt kiểm dịch động vật trên các cái tuyến đường trọng điểm đi vào tỉnh Lai Châu.
Chúng tôi cũng tăng cường kiểm tra vệ sinh thú y của các trại chăn nuôi.
Của các cơ sở vận chuyển, giết mổ, kinh doanh động vật.
Để coi như là kịp thời phát hiện và xử lý những trường hợp vi phạm về công tác kiểm dịch vận chuyển.
Kiểm soát giết mổ.
Cái giải pháp thứ ba là sẽ thực hiện cái công tác tiêu độc khử trùng.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Lai Châu khuyến cáo người dân không nên hoang mang.
Không vì bệnh dịch tả lợn châu Phi xảy ra nhiều mà tẩy chay thịt lợn.
Chúng ta vẫn sử dụng thịt lợn, nhưng chúng ta sử dụng lợn có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Có đóng dấu kiểm soát giết mổ của cơ quan chuyên môn.
Đặc biệt, người dân cần chủ động thực hiện 5 trong phòng chống dịch bệnh.
Không giấu dịch, không mua bán vận chuyển lợn bệnh, lợn chết.
Không giết mổ, tiêu thụ lợn bệnh cũng như thịt lợn chết.
Không vứt xác lợn bệnh, lợn chết ra ngoài môi trường.
Không sử dụng thức ăn dư thừa không qua xử lý nhiệt để chăn nuôi lợn.